Kính thưa quý vị, vào khoảng 5 giờ sáng ngày 29 tháng 4, một chiếc xe ben chở cát sau khi tông đổ hàng loạt dải phân cách trên quốc lộ 22 đoạn qua huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh đã lật nhào khiến giao thông qua khu vực ùn tắc.
Thời điểm trên, xe ben chở các biển số 50H12820 chạy trên quốc lộ 22.
Khi qua giao lộ với đường Nguyễn Văn Bứa, huyện Hóc Môn thì bất ngờ tông cày nát nhiều mét giải phân cách cứng, lao qua làn xe máy lật ngang ven đường.
Sự cố khiến chiếc xe ben hư hỏng nặng, cát trên thùng xe đổ tràn xuống đường.
Đội cảnh sát giao thông An Sương sau đó có mặt điều tiết giao thông, phối hợp tài xế khắc phục sự cố.
Bước đầu xác định, xe bên trên đang chạy gặp sự cố nổ lúc trước mất lái dẫn đến tai nạn lật xe.
May mắn vụ việc không gây thương vong về người.